Hiện nay mỗi ngày, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Khánh Hòa tiếp nhận từ 150 đến 200 hồ sơ đăng ký cấp hộ chiếu phổ thông.
Con số này sẽ giảm đi rất nhiều khi từ ngày 1 tháng 6 tới đây, quy trình tiếp nhận, giải quyết và cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử cho công dân sẽ được thực hiện qua mạng.
Từ ngày 1 tháng 6, khi Bộ Công an thực hiện dịch vụ công mức độ 4 trong công tác cấp hộ chiếu phổ thông.
Người dân chỉ cần ngồi tại nhà có thể thực hiện toàn bộ quy trình, thủ tục theo quy định qua mạng.
Kết quả cũng sẽ được gửi về địa chỉ người đăng ký qua dịch vụ biêu điện.
Từ trước đó, tại trụ sở phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh Khánh Hòa.
Người dân đến làm các thủ tục xuất nhập cảnh sẽ được hướng dẫn thực hiện cách đăng ký, đăng nhập.
Khai báo trên cổng dịch vụ công trực tuyến của Bộ Công an theo quy trình dịch vụ công mức độ 4.
Tôi thấy hiện tại thì đang rất là tiện lợi bởi vì dịch như thế này mà đi đến cơ quan cũng như phải chờ đợi thì rất là mất thời gian.
Nếu mà có thể làm online trực tiếp tại nhà thì rất là tốt, vừa tiện lợi thời gian, bảo vệ sức khỏe cũng như là có thể sắp xếp được rất là nhiều công việc.
Người dân không phải trực tiếp đến cơ quan xuất nhập cảnh để làm thủ tục mà có thể sử dụng thủ tục cái dịch vụ này ở mọi lúc mọi nơi.
Bằng các thiết bị mà có kết nối internet là có thể đăng nhập và sử dụng dịch vụ.
Thứ hai là cái thuận lợi là cái tiết kiệm được cái thời gian và chi phí đi lại cho người dân.
Cái thứ ba nữa là đáp ứng được cái yêu cầu về cải cách thủ tục hành chính của Chính phủ, của Bộ Công an đề ra.
Thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông qua dịch vụ công trực tuyến nhằm thực hiện đề án 06 của chính phủ.
Để chuẩn bị cho việc này, Phòng Quản lý xuất nhập cảnh Công an tỉnh Khánh Hòa tập trung thực hiện đồng bộ nhiều nhiệm vụ.
Chuẩn bị tốt nhất các điều kiện về cơ sở vật chất, lực lượng cán bộ nhằm phục vụ tốt nhất nhu cầu của nhân dân, doanh nghiệp cũng như du khách quốc tế khi đến Việt Nam. Đơn vị cũng đã trang bị đầy đủ máy.
phòng quản lý xuất nhập cảnh công an tỉnh khánh hòa tập trung thực hiện đồng bộ nhiều nhiệm vụ
Lồng ghép tuyên truyền cho người dân biết những tiện ích của dịch vụ công trực tuyến mức độ 4 cấp hộ chiếu phổ thông.
Tổ chức niêm yết công khai tại trụ sở và đưa lên cái trang fanpage của đơn vị những cái quy trình, rồi các cái điều kiện, các cái bước để thực hiện cái thủ tục cấp hộ chiếu phổ thông không gắn chip điện tử trong nước.